Hôm nay, ghi nhận tại các chợ truyền thống ở tỉnh Bình Dương, giá bán thịt lợn vẫn không thay đổi.
Trong khi đó, giá bán ở các siêu thị đã giảm mạnh, trung bình khoảng 20% so với tháng 6 năm 2020.
Cụ thể tại một số siêu thị như Copmark, Bixi, Visan, giá một số sản phẩm thịt lợn giảm từ 10.000 đến 20.000 đồng một kg.
Đặc biệt tại siêu thị Co.opmart Bình Dương giảm giá liên tục vào 3 ngày cuối tuần trong suốt tháng 8.
với tất cả các loại thịt lợn nhằm bình ổn thị trường và đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.